hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại khu vực đường kè Hồ Tây, Vương Nhật Tân, xuất phát từ việc anh LXT điều khiển xe ô tô taxi va chạm với xe máy do Trần Duy Quang, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú thôn 3 Cán Khê, Như Thanh, Thanh Hóa điều khiển, chở bạn gái phía sau, làm xe máy của Quang bị loạng choạng.
Giữa anh LXT và Quang xảy ra tranh cãi.
Anh LXT đã mở cốp xe, lấy ra một vật tay dài khoảng 40 cm đuổi đánh Quang.
Quang giơ tay lên đỡ và đấm thẳng vào mặt, rồi cầm mũ bảo hiểm đập vào đầu anh LXT.
Khi được người dân can ngăn, hai bên lên xe đã rời đi.
Sau đó anh LXT về nhà nằm nghỉ.
Đến 20 h 30 phút ngày 4 tháng 3 năm 2024, thấy sức khỏe của anh LXT diễn biến xấu, gia đình đưa anh đi cấp cứu, nhưng anh đã tử vong tại bệnh viện vào chiều ngày 5 tháng 3.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, ra lệnh bắt giữ Trần Duy Quang về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
theo khoản 4 điều 134 Bộ luật hình sự để điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trao đổi với phóng viên sáng ngày 7 tháng 3, luật sư Hà Thị Quyên, văn phòng luật sư Nhân Chính nhận định.
Việc dùng vũ lực giải quyết mâu thuẫn khi tham gia giao thông thể hiện văn hóa tham gia giao thông của một bộ phận người dân rất đáng báo động.
Luật sư Khuyên nói rằng thay vì giải quyết mâu thuẫn va chạm bằng cách giải quyết nhẹ nhàng hoặc gọi cho cơ quan chức năng.
Nhiều người chọn phương thức giải quyết tự xử, kiểu giải quyết mâu thuẫn mang tính cực đoan này có thể dẫn tới hậu quả đau lòng.
Chính là các vụ án hình sự như giết người, cố ý gây thương tích, gây dối trật tự công cộng.
Luật sư khuyên cho rằng người dân cần hết sức bình tĩnh giải quyết mâu thuẫn khi va chạm giao thông, thượng tôn pháp luật.
Không vi phạm các quy định pháp luật khi tham gia giao thông, các quy tắc ứng xử khi tham gia giao thông, nâng cao ý thức và đảm bảo văn hóa khi tham gia giao thông.
Luật Giao thông đường bộ năm 2008 đã quy định hành vi vi phạm quy tắc giao thông đường bộ, hành vi khác gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông đường bộ là một trong những hành vi bị nghiêm cấm quy định tại khoản 23 điều.
Luật sư Khuyên cho hay, khi tham gia giao thông, nếu có va chạm, các bên cần bình tĩnh nhẹ nhàng giải quyết. Nếu những va chạm có thể tự thỏa thuận và thương lượng được thì tự thỏa thuận.
Nhưng nếu vụ va chạm giao thông mà một trong các bên có va chạm, có dấu hiệu không kiềm chế được cảm xúc và hành vi xâm phạm tài sản, sức khỏe tính mạng hoặc vụ việc nghiêm trọng phức tạp, thì tốt nhất nên báo cho cơ quan chức năng để can thiệp kịp thời, giữ nguyên hiện trường để cơ quan chức năng xác định yếu tố lỗi của mỗi bên.
Ngoài ra, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp phân tích, đây là vụ án hình sự xuất phát từ va chạm giao thông. Điều đáng chú ý là nạn nhân đã dùng hung khí tấn công bị can trước, sau đó bị can dùng mũ bảo hiểm đánh trở lại, hậu quả khiến nạn nhân nhập viện rồi tử vong.
Vấn đề này cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ để xác định tội danh, trách nhiệm pháp lý, giải quyết đúng đắn vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường nhận định, với kết quả xác minh như vậy thì.
Cơ quan điều tra đang cho rằng đối tượng Quang đã có hành vi cố ý gây ra thương tích đối với nạn nhân và hậu quả nạn nhân đã tử vong. Hành vi của đối tượng Quang là xâm phạm đến sức khỏe của người khác, dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng. Đối tượng không nhận thức được hành vi của mình có thể dẫn đến chết người, không mong muốn hậu quả chết người xảy ra nên không phải chịu trách nhiệm về hậu quả nạn nhân tử vong, nhưng phải chịu trách nhiệm về những thương tích do hành vi của mình gây ra. Chính vì vậy, cơ quan điều tra đã khởi tố đối tượng này về tội cố ý gây thương tích theo quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự, chứ không xử lý về tội giết người.
Cũng theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, một điều đáng chú ý trong vụ án này là sau khi hai bên cự cãi thì nạn nhân đã sử dụng hung khí là một vật tày dài 40 cm để tấn công đánh bị can trước, sau đó bị can mới đánh lại bằng mũ bảo hiểm.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi này có phải là phòng vệ chính đáng hoặc cố ý gây thương tích do vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng hay không, để loại trừ hoặc giảm nhẹ một phần trách nhiệm hình sự do hành vi gây thương tích đã xảy ra.
Theo quy định của pháp luật thì mọi công dân đều được quyền thực hành hành vi phòng vệ chính đáng là chống trả lại một cách cần thiết đối với hành vi của người khác đang tấn công gây thiệt hại đến mình hoặc người khác.
Điều chú ý là việc sử dụng vũ lực trong tình huống này là chống trả lại một cách cần thiết, trong trường hợp cần thiết, để triệt tiêu vũ lực của người đang tấn công, gây thiệt hại đến sức khỏe, đe dọa đến tính mạng của người khác, chứ không nhằm mục đích là gây thương tích cho người khác.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cũng cho biết, Điều 22 Bộ luật hình sự quy định về phòng vệ chính đáng như sau.
Phòng vệ chính đáng là hành vi của người vì bảo vệ quyền hoặc lợi ích chính đáng của mình, của người khác hoặc lợi ích của nhà nước, của cơ quan tổ chức mà chống trả lại một cách cần thiết người đang có hành vi xâm phạm các lợi ích nói trên. Phòng vệ chính đáng không phải là tội phạm.
Vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng là hành vi chống trả rõ ràng quá mức cần thiết, không phù hợp với tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội của hành vi xâm hại. Người có hành vi vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định của bộ luật này.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ làm rõ trước khi nạn nhân sử dụng vật tày để đánh bị can thì hai bên đã có những hành vi như thế nào, ý chí của hai bên thể hiện thông qua hành vi khách quan là gì, có nhằm mục đích gây thương tích cho nhau hay không.
Trong trường hợp hành vi trước đó có lời qua tiếng lại chưa chứng minh được là hai bên có mục đích gây thương tích cho nhau và sau đó nạn nhân đã sử dụng gậy để tấn công bị can, thì bị can được phép chống trả lại một cách cần thiết thì được gọi là phòng vệ chính đáng.
Trong trường hợp phòng vệ chính đáng thì hành vi không được coi là tội phạm, không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Còn nếu kết quả điều tra xác minh cho thấy trước khi nạn nhân dùng gậy tấn công đối tượng thì đối tượng đã có mục đích gây thương tích cho nạn nhân rồi, xông vào đánh nhau nhưng được mọi người can ngăn, hoặc khi nạn nhân dùng gậy đánh đối tượng này thì đối tượng này cũng dùng tay và mũ bảo hiểm đánh lại, mục đích là để gây thương tích cho nạn nhân.
Đối tượng này dùng vũ lực không phải với mục đích để triệt tiêu vũ lực của nạn nhân, khiến nạn nhân không gây ra thiệt hại cho đối tượng, không phải là chống lại một cách cần thiết, mà hành vi của đối tượng cũng nhằm mục đích gây thương tích cho nạn nhân và hậu quả nạn nhân đã tử vong.
Sự việc được xác định là đánh nhau, cả hai bên đều mong muốn gây thương tích cho nhau, chứ không phải là phòng vệ chính đáng, sử dụng vũ lực để chống trả lại một cách cần thiết, thì việc khởi tố về tội cố ý gây thương tích là có căn cứ.
Trong vụ việc này, đối tượng đã đánh nạn nhân mấy lần, đánh vào đâu?
Và đặc điểm của chiếc mũ bảo hiểm mà bị can sử dụng để tấn công nạn nhân có mức độ cứng như thế nào.
Có thể gây ra sát thương hay sao, là những yếu tố quan trọng để xác định tính chất nguy hiểm của hành vi.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cũng cho biết, cơ quan chức năng xác định vụ việc là đánh nhau.
Hay phòng vệ bị đánh rồi phòng vệ phụ thuộc vào tương quan lực lượng, phụ thuộc vào vũ khí, hung khí mà các bên sử dụng.
Phụ thuộc vào vị trí tấn công, cường độ tấn công, mức độ thiệt hại và thái độ sau khi sự việc xảy ra của các bên.
Nếu trường hợp nạn nhân dùng gậy để đánh bị can, bị can cũng dùng mũ bảo hiểm để đánh lại nạn nhân.
Vị trí đánh không phải là vào tay, không nhằm mục đích tước hung khí trên tay nạn nhân.
mà nhằm vào những vùng nguy hiểm trọng yếu trên cơ thể thì đây là hành vi cố ý gây thương tích.
Quan điểm của cơ quan tố tụng hiện nay là mục đích dùng vũ lực của bị can không phải là để phòng vệ.
Nhằm gây thương tích cho nạn nhân. Sự việc là đánh nhau nơi công cộng.
Chứ không phải là bị can bị đánh và phòng vệ nên đã xử lý về tội cố ý gây thương tích.
Trong vụ việc này hậu quả chết người, nhưng cơ quan điều tra chưa chứng minh được đối tượng có mục đích giết người.
Hoặc nhận thức được hành vi có thể dẫn đến chết người, nên không xử lý về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Nếu bị can sử dụng hung khí nguy hiểm đánh vào vùng trọng yếu, bỏ mặc hậu quả chết người xảy ra.
Thì căn cứ vào án lệ số 47 2021 AL của Tòa án tối cao có thể chuyển tội danh sang tội giết người.
Quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Bởi vậy nguyên nhân nạn nhân tử vong, bị can có sử dụng hung khí nguy hiểm hay không, hành vi có thể dẫn đến chết người.
Hoặc có mục đích giết người hay không là những yếu tố quan trọng để xác định xử lý đối tượng này.
Về tội cố ý gây thương tích hay tội giết người theo quy định của pháp luật.
Đây là vụ án phức tạp liên quan đến hành vi của cả hai bên cũng như hậu quả đã gây ra đối với nạn nhân và xã hội.
Nên cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ nguyên nhân sự việc, làm rõ diễn biến hành vi, thái độ của các bên.
cũng như hậu quả đã gây ra để xử lý theo quy định.
Trong vụ việc này, nạn nhân cũng có lỗi một phần do đã có hành vi dùng gậy đánh bị can.
Thế nhưng, nạn nhân còn sống thì cũng sẽ bị xử lý về tội cố ý gây thương tích hoặc tội gây dối trật tự công cộng.
Tuy nhiên, nạn nhân đã tử vong nên lỗi của nạn nhân sẽ là tình tiết giảm nhẹ cho bị can.
Là tình tiết nạn nhân có lỗi một phần.
Đây là một trong những vụ án hình sự xảy ra từ hành vi va chạm giao thông.
Do thiếu kiểm chế cảm xúc của các bên dẫn đến xô xát và hậu quả là đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ án này sẽ là bài học cho hành vi ứng xử khi tham gia giao thông.
Nếu do va chạm giao thông mâu thuẫn mà các bên xông vào đánh nhau, cố ý gây thương tích cho nhau.
hoặc cố ý xâm phạm đến tính mạng của nhau.
Thì đây là hành vi vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự an toàn xã hội.
Có thể xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của nhau, của người khác.
Và gây dối trật tự công cộng.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường đưa ra cảnh báo.
Tùy vào tính chất mức độ của hành vi, tùy thuộc vào hậu quả xảy ra.
Mà những người đánh nhau do va chạm giao thông sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính.
Hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trao đổi với phóng viên sau khi theo dõi thông tin từ cơ quan công an.
Luật sư Nguyễn Anh Thơm, trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Bản chất sự việc là hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi chửi và đánh nhau sau va chạm giao thông.
Do yếu thế hơn, dù cầm hung khí nhưng anh Tê vẫn bị Quang dùng tay đỡ.
Đấm trả lại và dùng mũ bảo hiểm đánh lại vào vùng đầu gây chấn thương sọ não.
Do anh Tê đã bị tử vong nên không có căn cứ xử lý về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hoặc cố ý gây thương tích khi vụt thanh kim loại vào Quang, gây tổn hại sức khỏe nếu có.
Đối với hành vi đánh nhau với anh Tê thì Quang đã sử dụng vũ lực là dùng tay đấm.
Dùng mũ bảo hiểm đánh liên tục vào vùng trọng yếu trên cơ thể, tức là vùng đầu.
Gây tử vong thì đã có dấu hiệu phạm tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ luật Hình sự.
Quang buộc phải nhận thức việc sử dụng vũ lực liên tục tác động vào vùng trọng yếu.
Trên cơ thể người khác là nguy hiểm đến tính mạng.
Lỗi của Quang là cố ý trực tiếp, hậu quả chết người xảy ra thì Quang phải chịu trách nhiệm về tội giết người.
Cơ quan điều tra khởi tố Quang về tội cố ý gây thương tích.
theo khoản 4 điều 134 Bộ luật Hình sự là quyết định ban đầu.
Trong quá trình điều tra, nếu xét thấy hành vi của Quang có dấu hiệu phạm tội giết người.
Thì sẽ thay đổi tội danh và chuyển thẩm quyền xử lý lên cơ quan cảnh sát điều tra, Công an tp Hà Nội.
Tội cố ý gây thương tích quy định hành vi của một người cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác mà tỷ lệ tổn thương cơ thể đạt một tỷ lệ nhất định.
Sẽ bị xử lý về mặt hình sự.
Tại khoản 4 điều 134 Bộ luật hình sự quy định.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 7 năm đến 14 năm.
Làm chết người, gây thương tích làm biến dạng vùng mặt của người khác mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên mà tỷ lệ tổn thương cơ thể của mỗi người 61% trở lên.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại sức khỏe của người khác mà tỷ lệ tổn thương cơ thể 61% trở lên.
Nhưng thuộc một trong các trường hợp quy định tại các điểm từ a đến k khoản 1 điều này.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của hai người trở lên mà tỷ lệ tổn thương cơ thể của mỗi người từ 31% đến 60.
Nhưng thuộc một trong các trường hợp quy định tại các điểm A đến điểm K khoản 1 điều 134 Bộ luật hình sự.
Như vậy, với hậu quả làm chết người do cố ý gây thương tích thì đó là một trong những quy định thuộc khoản 4 của điều luật.
Và khung hình phạt mức cao nhất là 14 năm tù.